Bà Trần Thị Tuyến, 56 tuổi, đã bị cơ quan công an khởi tố bắt tạm giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trước đó vào ngày 31 tháng 3, Công an huyện Cù Lao Dung, tỉnh Sóc Trăng nhận được tin báo người nhà đang tổ chức đám tang cho Tuyến.
Do nghi vấn thi thể bà Tuyến được trở về từ vùng dịch giáp biên giới Campuchia.
Nên lực lượng công an tiến hành phun thuốc khử trùng nơi đám tang và tiến hành kiểm tra thì phát hiện trong quan tài không có thi thể của bà Tuyến.
Công an tỉnh Bắc Giang đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với Trần Văn Sang số tiền 7 triệu 500 nghìn đồng.
Về hành vi cung cấp, chia sẻ thông tin giả mạo, thông tin sai sự thật trên mạng xã hội Facebook.
Trước đó, lực lượng công an đã phát hiện trên mạng xã hội Facebook đăng tải bài viết với nội dung.
Nhận làm căn cước công dân số đẹp với giá từ 40 đến 50 triệu đồng.
Sang khai nhận bản thân bán hàng online nên đăng tải nội dung như trên với mục đích câu like, câu view.
Tối ngày 8 tháng 4, tại khu vực đèo đá thuộc bản Áng, xã Đông Sang, Công an huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Đã phát hiện và bắt quả tang đối tượng Giàng A Hua, chú tại bản Co Sung, đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm 927 viên ma túy tổng hợp, gần 16 gam heroin, một khẩu súng, 3 viên đạn.
Giàng A Hua khai nhận đã vận chuyển thuê số ma túy và khẩu súng trên cho một đối tượng không quen biết.
Thưa quý vị, đào tạo trực tuyến và dạy học truyền thống là hai phương pháp giáo dục phổ biến tính tới thời điểm hiện tại.
Song thực tế là phương pháp dạy học truyền thống vẫn là hình thức đào tạo chủ yếu tại Việt Nam và rất nhiều nước trên thế giới.
Mặc dù là xu hướng sử dụng công nghệ để học tập kiến thức đã không còn xa lạ với bất cứ ai.
Và mới đây thì Bộ Giáo dục Đào tạo vừa ban hành thông tư quy định về quản lý, tổ chức dạy học trực tuyến.
Trong cơ sở giáo dục phổ thông.
Và cơ sở giáo dục thường xuyên.
Ngay lập tức thông tin này đã nhận được sự quan tâm của cộng đồng mạng.
Vậy chúng ta hãy cùng theo dõi cư dân mạng bàn luận vấn đề này như thế nào.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cho phép nhà trường tổ chức dạy trực tuyến một phần hoặc toàn bộ nội dung bài học để hỗ trợ hoặc thay thế dạy trực tiếp.
Đó là nội dung của thông tư 09 được Bộ Giáo dục và Đào tạo ban hành vào ngày 30 tháng 3, có hiệu lực từ ngày 16 tháng.
Đây là nội dung được đông đảo cư dân mạng quan tâm theo dõi, bàn luận trên nhiều diễn đàn, mạng xã hội.
Tôi cho rằng đây là giải pháp phù hợp để triển khai trong các tình huống bất khả kháng.
Chính sách rất hợp lý trong tình hình hiện nay.
Dạy trong điều kiện bất khả kháng là điều nên làm, tuy nhiên việc lạm dụng để cắt giảm chi phí thì lại không tốt.
Rất ủng hộ quyết định của Bộ, dù dịch bệnh hay đã hết dịch bệnh, chúng ta cũng nên áp dụng vì nhiều lợi ích, nâng cao kỹ năng về công nghệ thông tin cho giới trẻ.
Theo nội dung thông tư, việc dạy học trực tuyến sẽ được thực hiện theo các bài học hoặc chủ đề trong chương trình giáo dục phổ thông, bảo đảm sự tương tác giữa giáo viên và học sinh.
Hiệu trưởng được quyền quyết định hình thức tổ chức dạy học trực tuyến hỗ trợ hay thay thế dạy học trực tiếp tại trường trong thời gian học sinh không đến trường vì lý do bất khả kháng.
Đông đảo cư dân mạng cho rằng biện pháp học trực tuyến đã thể hiện được nhiều ưu điểm trong việc dạy và học trong thời gian cách ly xã hội, phòng chống dịch bệnh thời gian qua.
Tuy nhiên, nhiều cư dân mạng vẫn bày tỏ sự băn khoăn vì phương pháp học này thiếu tính tương tác trực tiếp giữa thầy và trò, qua đó làm giảm sự nắm bắt tâm lý học sinh của người thầy.
Bên cạnh đó, hiện có nhiều khu vực vùng sâu, vùng xa, vùng biên giới, hải đảo, việc trang thiết bị, hạ tầng mạng khó có thể đáp ứng cho việc dạy học trực tuyến cũng sẽ là rào cản trong việc tổ chức dạy học trực tuyến.
Cư dân mạng cho rằng, theo tôi, chúng ta cần một đội ngũ viết ra những giáo án chuẩn và nâng cao cho từng môn học của từng lớp, áp dụng cho toàn quốc, làm thành một thư viện giáo án chuẩn cho toàn bộ giáo viên để dạy học.
Từ đó, học sinh có thể chủ động trong việc học và tăng cường trao đổi, giao tiếp với giáo viên thông qua các kênh trực tuyến sẽ làm tăng khả năng tự học của học sinh hiện nay.
Một số cư dân mạng cho rằng mặc dù đào tạo trực tuyến cũng mang lại một số mặt tích cực, dù được Bộ Giáo dục thông qua, nhưng không phải vì thế mà chúng ta lạm dụng phương pháp đào tạo này.
Vì vậy, cộng đồng mạng cũng như những người làm công tác đào tạo mong muốn để đồng bộ hóa và triển khai phương pháp này cần có một hệ thống hóa kiến thức, như vậy mới đạt được hiệu quả cao.
Muốn thực hiện được điều này, cơ sở hạ tầng, đường truyền internet phải vào tận lớp, giáo viên và học sinh phải được tập huấn sử dụng công nghệ, nguồn dữ liệu phong phú và phải có những quy định trước với các em khi tổ chức dạy học trực tuyến.
Thầy hiệu trưởng trường Trung học phổ thông tại thành phố Hồ Chí Minh chia sẻ, thông tư được áp dụng sẽ là căn cứ để trường xây dựng chương trình, kinh phí để tập huấn cho giáo viên và học sinh về kỹ năng, công nghệ thông tin, đầu tư cơ sở vật chất.
Thầy phó hiệu trưởng trường trung học cơ sở bày tỏ, thông tư được áp dụng sẽ là căn cứ để trường xây dựng chương trình, kinh phí để tập huấn cho giáo viên và học sinh về kỹ năng, công nghệ thông tin, đầu tư cơ sở vật chất.
Phụ huynh học sinh cũng nắm được chương trình, kế hoạch và được hướng dẫn cơ bản để hiểu và quản lý việc học tập trực tuyến của con em mình.
Đông đảo cư dân mạng cho rằng giữa đào tạo trực tuyến và dạy học trực tiếp đều có ưu điểm và nhược điểm riêng.
Áp dụng phương thức nào tùy thuộc vào mục tiêu cũng như điều kiện của mỗi người học.
Tuy nhiên, xu hướng sử dụng công nghệ học tập những kiến thức mình mong muốn để tiết kiệm chi phí và thời gian thì xu hướng đào tạo trực tuyến ngày càng phát triển và mở rộng.
Không chỉ từ các khóa học ngắn hạn mà còn từ bậc đại học xuống đến bậc trung học phổ thông và các bậc học thấp hơn.
Bởi hình thức này được hình thành và phổ biến từ các nước phát triển.
Vì vậy, nhiều cư dân mạng chia sẻ, bên cạnh việc dạy và học trực tuyến thì phương pháp kiểm tra, đánh giá, công nhận kết quả của người học cũng cần đồng bộ, phù hợp theo.
Hình thức đào tạo trực tuyến ngày càng được ưa chuộng bởi sự hiệu quả và thuận tiện của nó.
Quan điểm và suy nghĩ của bạn về vấn đề này như thế nào? Hãy cùng tương tác và chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của truyền hình Công an Nhân dân ANTV.
Từ ngày 1 tháng 4, lực lượng cảnh sát giao thông toàn quốc đã ra quân xử lý xe chở quá tải trọng. Đây là nội dung kế hoạch tuần tra kiểm soát xử lý vi phạm theo chuyên đề chở hàng quá tải trọng của Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an vừa ban hành.
Tại thủ đô Hà Nội thì ngay từ đêm đầu tiên cho đến nay, lực lượng cảnh sát giao thông đã tổ chức bố trí lực lượng tại rất nhiều tuyến trọng điểm, những điểm nóng về tình trạng xe quá tải, qua đó xử lý hàng loạt xe tải vi phạm.
Những ghi nhận sau đây tại một số khu vực cửa ngõ và tuyến vành đai của thành phố Hà Nội.
Đây là một trong những hành vi chống đối thường thấy nhất của những lái xe quá khổ quá tải. Khóa cửa, bỏ xe, đi lòng vòng không hợp tác.
Cá biệt, trường hợp này còn gọi điện cho người quen, thông báo tên và số hiệu của cán bộ xử lý vi phạm.
Và không chấp hành yêu cầu cân xe của lực lượng chức năng.
Những kiểu chống đối như thế này khiến công tác xử lý xe quá khổ quá tải gặp rất nhiều khó khăn.
Thời gian xử lý đối với một trường hợp kéo dài nhiều giờ đồng hồ, thậm chí từ ngày này qua ngày khác.
Còn đây là hình ảnh tổ công tác của đội cảnh sát giao thông số 6, phòng cảnh sát giao thông công an thành phố Hà Nội tại tuyến đường Phạm Hùng trong đêm.
Được đánh giá là tuyến địa bàn nóng về hành vi chở quá tải trọng, chở vật liệu rơi vãi từ số địa bàn.
Vùng ven vào trung tâm thành phố Hà Nội.
Ngay trong tuần đầu tiên khi kế hoạch được triển khai, tất cả các khung giờ trong ngày đều được kiểm soát chặt chẽ về tải trọng.
Tất cả phương tiện nếu nghi ngờ có dấu hiệu chở quá tải như thế này sẽ được tổ công tác đưa phương tiện đi cân tải trọng.
Và kết quả không nằm ngoài dự đoán.
Quá tải 75% so với mức quy định.
Lái xe và chủ xe sẽ bị phạt khoảng gần 30 triệu đồng.
Chỉ chạy một hai chuyến buổi đêm thôi.
Chạy được đêm thôi, còn ngày như là ngủ.
Cái này không rõ nữa. Thôi.
Chỉ biết chạy chứ không biết là nó có quá hay không.
Trên địa bàn đội 6 là một trong những cái đội mà có những cái tuyến đường quốc lộ lối thẳng với cả trung tâm.
Cũng như các khu công trình dự án đang trong giai đoạn khởi công và hoàn thành.
Thì cái việc các cái xe chở vật liệu xây dựng.
Hoạt động là tương đối phức tạp.
Các cái lượng phương tiện, đặc biệt là các cái xe tải chở các cái vật liệu như cát, đất hay là đá.
Thì thường tập trung chạy hoạt động vào những cái giờ.
Từ 21 giờ cho đến 5 giờ sáng.
Đây là những cái khoảng thời gian mà lưu lượng giao thông là tương đối vắng.
Và lực lượng cảnh sát, lực lượng chức năng tuần lưu xử lý ở trên đường là cũng tương đối mỏng.
Với chế tài và mức xử phạt được cho là khá nặng.
Lên tới hàng chục, thậm chí hàng trăm triệu đồng đối với tùy mức độ vi phạm.
Thậm chí, tài xế có thể bị tước giấy phép lái xe.
Tuy nhiên, vì lợi nhuận kinh tế, nhiều doanh nghiệp vận tải vẫn bất chấp.
Nhiều lái xe tải vẫn cố tình vi phạm để đạt doanh số.
Chính vì vậy, đây không chỉ là đợt giao quân trong thời gian ngắn.
Mà kế hoạch xử lý xe quá tải này sẽ luôn được duy trì liên tục, thường xuyên từ nay đến hết năm 2021.
Những công trình xúc đất cũng như là vận chuyển các cái lượng vật liệu xây dựng lớn tới các công trình.
Đội cảnh sát giao thông số 6 có phối hợp cùng với cả chính quyền địa phương, đội thanh tra giao thông vận tải tại các quận đấy.
Tiến hành đối với các cái chủ công trình xây dựng đảm bảo cái việc cam kết không để cho cái việc các cái xe vận tải khi hút đất, hút cát hay là vận chuyển các cái.
Vật liệu xây dựng gây mất trật tự an toàn giao thông như quá khổ, quá tải hay là để các cái xe rơi vãi mà không chịu phun xịt rửa sạch trước khi lưu thông ở trên đường phố.
Bên cạnh đó, trong đợt giao quân lần này, nhiều ứng dụng khoa học kỹ thuật mới sẽ được đưa vào thực tế để phục vụ công tác kiểm tra, tuần tra giám sát và xử lý vi phạm trên các tuyến địa bàn trọng điểm.
Trong đó tập trung vào việc công khai minh bạch quá trình xử lý và kết quả xử lý.

Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ thì lực lượng cảnh sát giao thông được trang bị cái camera để ghi lại trong quá trình thực hiện nhiệm vụ để đảm bảo công khai, minh bạch.
Đồng thời nữa thì khi lực lượng cảnh sát giao thông thực hiện nhiệm vụ thì đều được sự giám sát của người dân.
Qua đó thì những hình ảnh mà tốt thì chúng tôi sẽ phát huy, và cái hơn ai hết là cái sự ghi nhận của người dân.
Đối với những hoạt động của lực lượng cảnh sát giao thông và qua đó để chúng tôi thấy rằng là phải làm tốt hơn để đáp ứng với yêu cầu của nhiệm vụ.
Bên cạnh đó, lực lượng cảnh sát giao thông cũng sẽ phối hợp với các đơn vị chức năng khác của Bộ Giao thông Vận tải, kết hợp chia sẻ dữ liệu thông tin từ các trạm cân tự động được lắp đặt trên các tuyến địa bàn trọng điểm.
Tập trung tăng cường lực lượng chức năng ứng trực trên các tuyến cửa ngõ, tuyến quốc lộ ra vào thành phố vào khung giờ từ 21 giờ hôm trước đến 6 giờ sáng hôm sau.
Kiên quyết xử lý tất cả các trường hợp vi phạm, không ngoại lệ.
Hiện Bộ Tài chính đang lấy ý kiến góp ý của nhân dân đối với dự thảo thông tư hướng dẫn thuế.
Và quản lý thuế đối với hộ kinh doanh, cá nhân kinh doanh.
Theo đó, dự kiến sẽ có thêm nhiều biện pháp nhằm chống thất thu thuế và quản lý chặt chẽ, hiệu quả hơn đối với hoạt động kinh doanh trong lĩnh vực này.
Xung quanh vấn đề này, ngày hôm nay chúng tôi đã mời đến trường quay Phó Giáo sư Tiến sĩ Đinh Trọng Thịnh.
Trước hết xin được cảm ơn Phó Giáo sư đã dành thời gian cho chúng tôi ngày hôm nay.
Vâng, thưa Phó giáo sư, câu chuyện thu thuế với các cá nhân kinh doanh trực tuyến trên Facebook hay là các sàn thương mại điện tử thì cũng đã được bàn đến từ lâu.
Và có không ít các quy định chính sách liên quan đã được ban hành và thực thi.
Song trên thực tế thì công tác này vẫn đang gặp phải rất là nhiều các khó khăn.
Phó giáo sư có thể phân tích một vài cái chiêu trò mà những người kinh doanh trực tuyến hiện nay họ đang sử dụng ạ?
Trước hết chúng ta biết rằng là để mà né thuế và tránh thuế thì người kinh doanh trực tuyến người ta có thể có rất nhiều các biện pháp khác nhau.
Mà cái biện pháp thường xuyên nhất hiện nay đó là người ta chia ra thành lập rất nhiều các cái tài khoản ở nhiều cái ngân hàng thương mại khác nhau.
Và từ đó các cái khoản thu chi người ta chia ra.
Như vậy là cái khoản thu nó không quá lớn ở một cái tài khoản để mà gây nên cái sự chú ý của cơ quan thuế.
Cái điều thứ hai đó là người ta cũng yêu cầu cái người bán khi mà trả tiền ấy, không ghi rõ cái nội dung chuyển khoản là gì, mua bán hàng gì, như thế nào, vân vân.
Và từ đó làm cho cái hoạt động.
Chuyển tiền, hoạt động này nó như hoạt động chuyển tiền và cơ quan thuế khó lòng để mà theo dõi đó là hoạt động kinh doanh hay là hoạt động chuyển tiền bình thường.
Và cái điều thứ ba đó là trong cái tình hình kinh tế của chúng ta hiện nay thì rất nhiều các cái hoạt động kinh doanh của chúng ta là thanh toán bằng tiền mặt.
Rất nhiều các cái chủ tài khoản họ không kinh doanh qua các cái tài khoản ngân hàng mà họ ship hàng xong và họ thu tiền mặt trực tiếp.
Và như vậy thì rõ ràng là cái doanh thu đó nó không.
Được thể hiện trên các cái chứng từ giấy tờ.
Và rõ ràng cơ quan thuế rất khó để theo dõi đánh thuế với các cái trường hợp thu bằng tiền mặt này.
Theo thông tin mới nhất từ Tổng cục Thuế thì cơ quan thuế sẽ làm việc với các đầu mối của tổ chức liên quan và các dòng tiền chi trả.
Vậy tiếp cận với các cái đầu mối khác có thông tin thu thuế thương mại điện tử thì sẽ có cái hiệu quả như thế nào, thưa Phó Giáo sư?
Trước hết chúng ta biết rằng là để mà có thể nói đến cái việc đánh thuế thì đây là trách nhiệm và nghĩa vụ của những cái người kinh doanh.
Họ phải là cái người tự mình kê khai cái doanh thu, cái lợi nhuận và tự tính thuế cũng như tự nộp thuế cho cơ quan thuế.
Tuy nhiên, để mà giám sát kiểm tra cái việc kê khai có đúng hay không ấy, thì cơ quan thuế phải có rất nhiều các cái biện pháp khác nhau.
Trong đó có cả cái biện pháp thông qua các cái hoạt động kiểm tra giám sát thực tế.
Theo từng cái thời điểm cụ thể, nhưng cũng có thể là qua cái ngân hàng.
Hoặc thông qua các cái đầu mối trung gian để từ đó có được cái sự giám sát đảm bảo cái tính công bằng, công khai, minh bạch.
Và cái việc tính thuế của các cái chủ thể nó phải đúng đủ theo cái mà doanh thu cũng như cái lợi nhuận mà các cái chủ thể kinh doanh người ta đã có.
Và đây là một trong những cái đòi hỏi mà cần có cái sự phối kết hợp của nhiều cơ quan khác nhau trong nền kinh tế để đảm bảo cái nguồn thu thuế của ngân sách nhà nước không bị thất thoát.
Các đơn vị trung gian được yêu cầu là khai thông tin và thậm chí là nộp thuế thay nếu như mà nắm dòng tiền cho cá nhân và hộ kinh doanh.
Như vậy thì các sàn thông tin điện tử thương mại hoặc là các cái đơn vị giao vận sẽ có trách nhiệm là cung cấp thông tin cho cơ quan thuế.
Trách nhiệm này thì sẽ phải được thực hiện như thế nào thưa ông?
Trước hết chúng ta biết rằng là đối với các cái sàn thương mại điện tử thì cái điều quan trọng nhất đối với họ đó là khi mà có những cái cá nhân hoặc là hộ kinh doanh hoặc tổ chức.
Mà mở các cái trang bán hàng trên cái mạng, cái chợ thương mại.
Tử thì lập tức họ phải đòi hỏi những người đó là có cái đăng ký kinh doanh, có giấy phép kinh doanh và có cái mã số thuế với cơ quan thuế.
Để từ đó họ có thể tính toán nộp thuế cho cơ quan thuế và cơ quan thuế có thể kiểm tra giám sát.
Cái điều thứ hai là đối với những cái cơ quan trung gian thì họ có thông qua, họ có thay mặt cho các cái doanh nghiệp để mà trả tiền cho một ai đó đấy.
Thì họ có thể phải.
Là cái người khấu trừ ngay cái số thuế theo các cái mức mà được Tổng cục Thuế quy định.
Và đây là một cái đòi hỏi mà những cái doanh nghiệp được ủy quyền hoặc là cái người đại diện của các cái trang mạng xã hội họ phải thực hiện cái việc này.
Còn đối với những cái tổ chức mà đứng ra trả tiền cho các cá nhân ấy, ở trong nước hoặc nước ngoài ấy, thì lập tức họ cũng phải là cái người khấu trừ ngay cái số thuế.
Nguồn thu của ngân sách nhà nước không bị thất thoát.
Vậy thì về phía ngân hàng thì theo ông cần phải có những cái giải pháp như thế nào để cái việc phối hợp giữa ngân hàng và các cơ quan thuế?
Trong việc quản lý thuế thương mại điện tử thực sự là có hiệu quả?
Trước hết chúng ta biết rằng là các cái ngân hàng thương mại thì cần phải thực hiện các cái quy định của nhà nước.
Về phòng chống cái chuyển tiền bất hợp pháp.
Phòng chống rửa tiền.
cũng như là tài trợ khủng bố.
Và vì thế cho nên.
Các cái tài khoản mà thường xuyên có.
Các khoản thu chi ra vào.
Thì đều cần thiết.
Phải có cái thông báo.
Với cái cơ quan thuế.
Để từ đó họ có.
Cái tập hợp cơ quan thuế.
Họ có tập hợp ở rất nhiều các cái ngân hàng khác nhau.
Thì nó sẽ được quy về.
Một cái ông chủ tài khoản.
Và từ đó một chủ tài khoản có một.
Một cái chủ kinh doanh.
Có thể có rất nhiều tài khoản.
Nhưng mà tổng cái doanh thu cũng như tổng cái lợi nhuận.
Sẽ được cơ quan thuế xác định.
Một cách tương đối chính xác.
Và trên cơ sở đó họ sẽ kiểm tra giám sát.
Cái việc kê khai.
Của cái chủ kinh doanh này.
Và có cái xem xét.
Kiểm tra giám sát để mà đánh thuế nó chính xác.
Một cái vấn đề nữa.
Chúng ta cũng cần phải nhắc đến đó.
Chính là cái chế tài xử phạt những người mà những.
Đã tránh né cái việc.
Trốn thuế như này. Vâng, đúng rồi.
Từ trước đến nay hầu hết.
Các cái việc mà chúng ta.
Phát hiện ra những cá nhân.
Hoặc tổ chức mà trốn thuế.
Thì hầu hết chúng ta mới chỉ sử dụng.
Những cái biện pháp hành chính.
Thông qua cái việc phạt.
Với cái thời gian chậm trả.
Của những cái khoản này.
Còn chúng ta chưa có những cái chế tài.
Một cách nghiêm khắc đủ.
Để làm cho những cái người kinh doanh.
Người ta cảm thấy có trách nhiệm.
Có nghĩa vụ.
Và nếu như anh mà không.
Thực thi cái việc kê khai và tính thuế.
Đầy đủ và đúng cho ngân sách nhà nước.
Thì thậm chí anh có thể chịu cái trách nhiệm pháp lý.
Và lúc đó.
Các cái cá nhân, các cái hộ kinh doanh.
Cũng như các cái doanh nghiệp.
Họ sẽ phải là cái người mà kê khai đúng.
Đủ các cái doanh thu.
Lợi nhuận và nộp thuế đầy đủ.
Cho ngân sách nhà nước.
Có thể thấy là ngành thuế cũng đang áp dụng ngày càng chặt chẽ.
Các biện pháp đồng bộ để siết chặt thu thuế.
Của các cá nhân kinh doanh trực tuyến.
và rồi những cái chiêu trò như thế này
Thì chắc chắn cũng sẽ sớm bị xử lý.
Có lẽ là mỗi cá nhân kinh doanh thì cũng cần.
Phải tự ý thức được cái nghĩa vụ và trách nhiệm của mình phải không?
Vâng, đương nhiên.
Như tôi đã nói lúc nãy.
Mỗi cái cá nhân, mỗi cái hộ gia đình.
Và các cái tổ chức kinh doanh.
Trên cái lãnh thổ Việt Nam.
Có cái doanh thu và cái lợi nhuận.
Trên lãnh thổ Việt Nam thì đều có trách nhiệm.
Và nghĩa vụ đóng thuế cho.
Nhà nước Việt Nam. Họ phải là cái người.
Tự kê khai cái doanh thu.
Tự kê khai lợi nhuận và tự tính toán.
Và tự nộp thuế cho cơ quan thuế.
Cơ quan thuế chỉ là.
Cái người kiểm tra giám sát.
Và có cái biện pháp xử lý.
Nếu các cái cá nhân hoặc tổ chức.
Kinh doanh đó mà không tính toán.
Đầy đủ, không kê khai đầy đủ.
cái số thuế và không nộp thuế.
Đúng đủ cho ngân sách nhà nước.
Và vì thế cho nên mỗi cá nhân.
Mỗi cái tổ chức.
Phải nâng cao cái tinh thần trách nhiệm của mình.
Và cái ý thức.
Đối với xã hội để từ đó.
Có cái việc kê khai.
Và nộp thuế cho ngân sách nhà nước.
Đảm bảo nguồn thu cho ngân sách.
Trong cái hoạt động kinh tế xã hội.
Một lần nữa xin được cảm ơn.
Những ý kiến chia sẻ của ông vừa rồi.
Vâng, xin cảm ơn.